các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Dịch vào mùa hè. Căn bệnh này cần điều trị, phòng ngừa như thế nào? Mời quý vị cùng theo dõi chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay. Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn bác sĩ đã dành.
Thời gian cho chương trình Sức khỏe 365. Thưa bác sĩ, bệnh viêm kết mạc hay còn là bệnh đau mắt đỏ thì là căn bệnh diễn ra rất là phổ biến.
Vậy thì bác sĩ có thể cho biết cụ thể hơn về căn bệnh này, đó là một căn bệnh như thế nào ạ?
Triệu chứng của bệnh viêm kết mạc thì tùy theo các nguyên nhân mà chúng ta có các biểu hiện khác nhau.
Cụ thể như là nếu do virus thì triệu chứng của bệnh thì chủ yếu là bệnh nhân có cảm giác kích thích mắt rất là.
Nhiều, cộm vướng hai mắt, chảy nước mắt và nhạy cảm ánh sáng.
Ngoài ra, cái dấu hiệu của do virus thì thường đi kèm theo cái bệnh này là những bệnh dấu hiệu về nhiễm trùng đường hô hấp như hắt hơi, sổ mũi, viêm họng hạch hoặc là nội hạch trước tai.
Đối với nguyên nhân do vi khuẩn thì dấu hiệu ngoài các cái dấu hiệu như là đỏ mắt, cộm vướng mắt, chảy nước mắt thì dấu hiệu đặc trưng nhất của do vi khuẩn đó là bệnh nhân có rất là nhiều dử mắt.
Cái dỉ mắt này nó sẽ dính chặt vào trong mắt.
Làm cho người bệnh cảm thấy rất là khó mở mắt sau mỗi sáng ngủ dậy.
Ngoài ra thì đối với bệnh một số thể bệnh do vi khuẩn gây ra thì nó có những diễn biến rất là nặng và nhanh chóng, có thể gây đến loét và thủng giác mạc.
Chính vì vậy mà chúng ta cũng cần phải đi khám và để điều trị kịp thời.
Còn một nhóm nguyên nhân nữa là do dị ứng thì nó thường do cơ địa của từng người một.
Và bệnh này thường thể hiện là các cái triệu chứng.
Đỏ mắt, ngứa rát mắt và chảy nước mắt liên tục.
Bệnh này thì thường có xuất hiện theo mùa và dễ tái phát.
Nên là đặc biệt là khi gặp các dị nguyên.
Bác sĩ có thể cho biết là hiện nay thì đối với căn bệnh đau mắt đỏ chúng ta có những cái phương pháp điều trị hay là cách phòng ngừa như thế nào?
Đối với điều trị và phòng ngừa bệnh viêm kết mạc thì chúng ta biết được rằng là bệnh viêm kết mạc là bệnh rất là phổ biến.
Tuy đây là một bệnh lý không nguy hiểm nhưng nó cũng có thể gây ra các cái biến chứng nếu không được điều trị kịp thời.
Và đúng phương pháp.
Vì vậy, khi mà các triệu chứng người bệnh có các cái triệu chứng như kể trên.
Thì bệnh nhân cần phải đến khám chuyên khoa mắt để được các bác sĩ đánh giá tình trạng.
Và được kê thuốc điều trị phù hợp để tránh các cái biến chứng có thể phòng ngừa các biến chứng có thể xảy ra do bệnh lý viêm mang lại.
Tuy vậy thì có một số thuốc thì thường được dùng trong cái đó là những thuốc người ta kê kháng sinh và giảm viêm để giảm các kích ứng của tế bào.
Trong trường hợp người nhà hoặc là bản thân chúng ta bị virus cúm.
Thì chúng ta cũng cần phải nêu cao tinh thần phòng ngừa để tránh lây ra cộng đồng.
Đặc biệt là chúng ta cũng không được sử dụng chung vật dụng cá nhân với người khác như kính, chậu rửa mặt, khăn mặt hoặc là chung thuốc nhỏ mắt.
Chúng ta cũng không được day dụi mắt, đặc biệt là chúng ta khi tay chúng ta đang bẩn, chúng ta cầm nắm vào những vật xung quanh.
Chúng ta cũng tránh chạm đầu lọ thuốc khi nhỏ mắt vào trong mắt, bởi có thể tạo ra điều kiện để vi khuẩn có thể phát tán xâm nhập ra mắt.
Đặc biệt là chúng ta cũng thường xuyên vệ sinh môi trường để loại bỏ các cái tác nhân dị nguyên gây dị ứng cho mắt.
Cũng như là vệ sinh làm sạch các môi trường để hạn chế các cái căn nguyên gây bệnh.
Xin được cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay.
Bản chất bệnh viêm kết mạc tương đối lành tính, nhưng nếu không được xử lý đúng và triệt để.
Nó rất dễ gây ảnh hưởng xấu đến thị lực.
Vì thế, ngay khi có những triệu chứng của bệnh, người bệnh nên đến bác sĩ chuyên khoa mắt để được chẩn đoán và điều trị kịp thời.
Để phòng tránh bệnh viêm kết mạc hay còn gọi là bệnh đau mắt đỏ, mỗi người cần.
Sử dụng khăn, vật dụng cá nhân riêng trong gia đình và nơi làm việc.
Không dụi mắt, che miệng, mũi khi hắt hơi, chảy mũi.
Rửa tay thường xuyên, đặc biệt sau khi tiếp xúc với người bệnh ở nơi công cộng.
Nếu bạn sử dụng kính tiếp xúc, cần được bác sĩ tư vấn và khám khi có triệu chứng cộm, sốn, chảy nước mắt.
Ngâm rửa vệ sinh contact lens hàng ngày.
Mang kính bảo vệ mắt khi ra ngoài trong môi trường làm việc ô nhiễm, khói bụi và khi bơi.
Chúng tôi xin lưu ý, viêm kết mạc có nhiều nguyên nhân và có thể gây nên giảm thị lực không hồi phục, nên quý vị cần đến khám và tư vấn bác sĩ chuyên khoa mắt để điều trị kịp thời.
Còn bây giờ thì thời lượng dành cho chương trình ngày hôm nay đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn vào khung giờ này ngày mai.